Chỉ trong vòng 7 ngày từ ngày 2 tháng 7 đến ngày 8 tháng 7, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh phá thành công 4 chuyên án ma túy lớn, bắt 5 đối tượng, tang vật thu giữ 25 bánh heroin và 42.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể, ngày 8 tháng 7, tại km 30, quốc lộ 279, địa phận bản Đốc, Khoe Non, huyện Than Uyên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Than Uyên bắt quả tang hai đối tượng Giàng A Làng và Vàng A Hồng cùng trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ gồm 9 bánh heroin, 12.000 viên ma túy tổng hợp và 2 xe máy. Cùng ngày, tại thị trấn Sìn Hồ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu.
Chủ trì phối hợp với đơn vị chức năng bắt quả tang đối tượng Hồ Ngấn Hoàn, trú tại Mường Tong, huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên, thu giữ 11 bánh heroin khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
trước đó phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng phá thành công hai chuyên án bắt hai đối tượng thu năm bánh heroin ba mươi viên ma túy tổng hợp và nhiều đồ vật liên quan